Trước thực trạng dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp trong cộng đồng, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng đã siết chặt nhiều biện pháp chống dịch bệnh.
Nhất là tại những nơi tập trung đông dân cư như trung cư, chợ truyền thống, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền để nâng cao ý thức phòng bệnh của người dân.
Trong những ngày thực hiện giãn cách xã hội lần thứ hai theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thành phố Đà Nẵng tăng cường hơn các biện pháp kiểm soát phòng bệnh như đi chợ bằng tem phiếu, kiểm tra thân nhiệt.
Sát khuẩn tay trước khi vào chợ, đồng thời giữ khoảng cách an toàn trong quá trình mua bán giữa người dân.
trong những ngày thực hiện giãn cách xã hội lần thứ hai theo chỉ thị mười sáu của thủ tướng chính phủ
thành phố đà nẵng tăng cường hơn các biện pháp kiểm soát phòng bệnh như đi chợ bằng canh phiếu kiểm tra thân nhiệt sắt khuẩn tay trước khi vào chợ đồng thời giữ khoảng cách an toàn trong quá trình mua bán giữa người dân
trong những ngày thực hiện giãn cách xã hội lần thứ hai theo chỉ thị mười sáu của thủ tướng chính phủ